Trường Sa có gió đông bắc cấp 5, mưa rào và dông rải rác, đề phòng có lốc xoáy và gió giật mạnh. Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa ở mức là 25 đến 31 độ. Khu vực Hà Nội, mây thay đổi, đêm không mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ, ngày nắng, gió nhẹ, sáng sớm và đêm trời lạnh với nhiệt độ là 19 đến 30 độ.